Sáng nay 20 tháng 4 tại nhà máy chế biến phân bón ong biển của công ty cổ phần Đại Nam tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã diễn ra lễ xuất quân trao tặng 450 tấn gạo hữu cơ trị giá 22 tỷ đồng cho các tổ chức trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Và người dân tại các tỉnh thành phố trọng điểm có bệnh nhân hoặc có khu vực cách ly dịch bệnh.
Công ty đã chủ động đàm phán với các đối tác để giữ lại 450 tấn gạo hữu cơ ong biển.
Đây là sự nỗ lực của toàn thể cán bộ công nhân viên tập đoàn Đại Nam Ong Biển.
Chương trình sẽ bắt đầu từ hôm nay và dự kiến kết thúc vào cuối tháng 5 với 20 tỉnh thành phố sẽ được hỗ trợ.